Sắc rực rỡ, toàn bộ cảm xúc mạnh mẽ, dữ dội của tác giả được bộc lộ tối đa qua phiên bản số. Sự kết hợp phức tạp của những khối hình, màu, độ sáng, tối làm nổi bật sự chân thật của vật liệu, mang đến cho người xem những trải nghiệm thị giác độc đáo, mới lạ so với bản gốc. Nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật đã diễn ra tại trung tâm thủ đô nhằm gửi lời tri ân tới những người phụ nữ, một nửa xinh đẹp của thế giới. Trong đó, Love Woman, Phụ nữ là để yêu thương, chương trình nghệ thuật được tổ chức nhằm kêu gọi sự chung tay của cộng đồng giúp đỡ những người phụ nữ và trẻ em thoát khỏi nạn bạo hành, xâm hại, vấn đề gây nhức nhối xã hội trong nhiều năm nay.
Với thông điệp Phụ nữ là để yêu thương, chương trình nghệ thuật Love Woman, Phụ nữ là để yêu thương, hy vọng trở thành chiếc cầu nối lan tỏa tình yêu, sự tri ân một nửa xinh đẹp của thế giới tới tất cả mọi người.
Để không chỉ ngày 8 tháng 3 mà tất cả những ngày trong năm, phụ nữ sẽ luôn được yêu thương.
Là một hình thức biểu diễn khá quen thuộc và phổ biến ở châu Âu và nhiều nước trên thế giới.
Nhiều nhà soạn nhạc nổi tiếng đã cho ra đời những sáng tác tuyệt vời dành cho thể loại đặc biệt này.
Tại Việt Nam, hình thức này được biết đến từ khi có khoa piano của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Nhưng chưa có một bộ đôi nào luôn chơi với nhau được thành lập chính thức.
Cho đến khi duo Piano Mây ra mắt với cách trình diễn chuyên nghiệp, mới lạ, mang đậm cá tính riêng của mình.
Cặp song tấu này đã đem lại hứng khởi dành cho những ai theo dõi đêm diễn.
Được biết đến như là một trong những nhóm nhạc thính phòng tài năng hiện nay của Việt Nam.
Duo Piano Mây gồm hai nghệ sĩ Trần Thị Tâm Ngọc và Phạm Quỳnh Trang.
Được thành lập chưa lâu nhưng đã có nhiều chương trình biểu diễn thành công.
Tại các phòng hòa nhạc ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Duo Mây là bộ đôi có thể hòa tấu piano với lối chơi bốn tay.
Hai người chơi chung trên một đàn rất lạ mắt.
Là những nghệ sĩ, giảng viên piano trẻ của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Cặp song tấu này đã có danh mục tác phẩm.
Với nhiều trường phái âm nhạc khác nhau cho hai đàn piano.
Cũng như các bản piano dành cho bốn tay.
Từ cổ điển, đương đại đến các tác phẩm Việt Nam mới được sáng tác.
Cái thành công khá là thành công mà bọn mình đã chơi là cái tác phẩm Việt Nam của bác Đặng Hữu Phúc.
Anh đã viết tặng riêng cho Mepin Audio và thực sự là bọn mình đã phải tìm tòi rất nhiều.
Vì là bác dựa trên những cái chất liệu dân ca của Việt Nam.
Nhưng xong bác viết nâng cấp lên và rất là hay.
Sự xuất hiện của duo Piano Mây đã nhanh chóng được người yêu nhạc cổ điển chào đón nồng nhiệt.
Và giới chuyên môn đánh giá cao không chỉ bởi họ là một trong những duo piano đầu tiên ở Việt Nam được thành lập.
Mà trên hết bởi tính chuyên nghiệp, lòng say mê âm nhạc và danh mục biểu diễn phong phú và chất lượng của nhóm song tấu này.
Chính vì vậy, mỗi lần xuất hiện trước công chúng trong các đêm diễn.
Hai nghệ sĩ đã mang đến cho khán giả một không gian âm nhạc đậm chất thời đại với những bản nhạc nổi tiếng.
Như vũ khúc giao hưởng số.
1 của nhà soạn nhạc Nga Sergei Rachmaninov.
Một trong những đại diện nổi bật cuối cùng của trường phái lãng mạn trong âm nhạc cổ điển Nga.
Hay Dmitri Shostakovich, người được mệnh danh là Beethoven của thế kỷ 20.
Tổ khúc cho piano bốn tay của nhạc sĩ Debussy.
Nhạc phẩm của nhạc sĩ Saint-Saëns.
Tất cả được hòa quyện cùng nhau tạo nên một đêm diễn ấn tượng dành cho khán giả. Mình và.
Chị Trang luôn luôn cố gắng làm sao để chọn một là vừa có những cái tác phẩm đủ tính học thuật.
Nhưng bên cạnh đấy cũng có được những cái yếu tố mà có thể lan tỏa và thu hút được người nghe.
Với thế mạnh được đào tạo bài bản và nhiều năm kinh nghiệm đứng trên sân khấu.
Cặp song tấu này đã thể hiện bản lĩnh biểu diễn vững vàng với nền tảng kỹ thuật điêu luyện.
Mang tới không gian âm nhạc đỉnh cao cho khán giả vào dịp cuối tuần.
Từ đó tiếp thêm nguồn động lực để có thêm nhiều nhóm duo piano được thành lập.
Mở ra nguồn cảm hứng âm nhạc mới dành cho giới trẻ hiện nay.
Với lợi thế về việc truyền tải.
Những câu chuyện thông điệp ý nghĩa bằng hình ảnh và âm thanh.
Từ lâu, điện ảnh đã trở thành môn nghệ thuật có sự tác động trực tiếp tới cảm xúc của khán giả.
Ngoài ra, điện ảnh luôn có một ngôn ngữ chung trong việc hiểu và cảm nhận.
Chính vì thế, gần đây những giá trị văn hóa hình ảnh của một đất nước.
Luôn được giới thiệu gián tiếp tới công chúng thế giới thông qua các tác phẩm điện ảnh.
Từ đó việc quảng bá hình ảnh, phát triển ngành du lịch của mỗi quốc gia.
Cũng trở nên hiệu quả thông qua loại hình nghệ thuật đặc biệt này.
Được công chiếu chính thức từ ngày 22 tháng 2 năm 2000.
Chỉ sau 2 tuần ra mắt, bộ phim điện ảnh Hai Phượng của đạo diễn trẻ Lê Văn Kiệt. Bọn chúng như những con bạch tuộc.
Đã trở thành bộ phim ăn khách thứ ba trong lịch sử phim Việt.
Với doanh thu phòng vé lên tới 135 tỷ đồng.
Nhưng đáng chú ý hơn, Hai Phượng lại tiếp tục tạo ấn tượng.
Khi được hãng phát hành Belgo USA Mỹ và hãng phát hành Netflix.
Mua lại bản quyền với tên tiếng Anh là Furia.
Phim được phát hành trên hệ thống của Netflix và công chiếu tại 14 cụm rạp.
Trên 14 tiểu bang của nước Mỹ và đạt mức doanh thu 145.400 đô la Mỹ.
Ứng với khoảng 3,2 tỷ đồng.
Có khi xuống toa xe lửa là cô không bao giờ thấy lại được tụi nhỏ nữa đâu. Với những con số biết nói ấy, có thể thấy cùng với một số tác phẩm điện ảnh Việt trước đó. Đây là
Hải Phượng đã tiếp tục trở thành cơ hội để điện ảnh Việt Nam vươn tầm ra thế giới.
Đưa hình ảnh về đất nước, con người và đặc biệt là những câu chuyện rất Việt Nam.
Đến với bạn bè Nam Châu.
Hai Phượng là một bộ phim mà là một ví.
Ví dụ để cho chúng ta có thể có những cái kinh nghiệm.
Trong cái việc quảng bá hình ảnh.
Bởi vì một bộ phim thì tôi nghĩ là bên cạnh cái giá trị về nghệ thuật ấy.
Nó còn có những cái thông điệp về văn hóa.
Và như qua bộ phim Hai Phượng thì tôi nghĩ là cái văn hóa của Việt Nam.
Mà cụ thể là văn hóa của miền Tây Nam Bộ.
Với cái tính cách, với những cái phẩm chất của người phụ nữ Việt Nam.
Nó cũng đã được giới thiệu đến bạn bè quốc tế.
Nếu ở Hai Phượng, khán giả có những góc nhìn rất chân thực về tình người, tình mẫu tử.
Thì trong năm 2018 trước đó, Song Lang của đạo diễn Lê Ông Quang Lê.
Cũng đã trở thành hiện tượng khi sử dụng nghệ thuật hát bội làm chất liệu xuyên suốt gần 120 phút của bộ phim.
Thu hút đông đảo sự quan tâm và chú ý của khán giả trong và ngoài nước.
Từ hiệu ứng ấy, nhiều cuộc trao đổi về việc đưa sân khấu truyền thống và tác phẩm điện ảnh.
Việt Nam đã được chính các bạn trẻ tổ chức.
Họ đều là những khán giả trẻ, những nhà làm phim tương lai.
Đây có thể coi là dấu hiệu đáng mừng về một hướng làm phim lấy việc xây dựng những câu chuyện tôn vinh.
Các giá trị truyền thống thành cốt lõi, giúp điện ảnh trở thành cầu nối giữa văn hóa Việt.
Tới bạn bè thế giới như những gì Song Lang đã làm được.
Tôi là một người trẻ thì tôi nghĩ rằng người Việt nói chung và người trẻ nói riêng.
Thì hoàn toàn có thể tự hào về cái nền.
Văn hóa truyền thống của Việt Nam và việc đưa nó vào các tác phẩm điện ảnh để quảng bá.
Tới bạn bè thế giới, hay là đơn thuần là mang tới một cái nhìn sâu rộng hơn cho các bạn trẻ hiện tại.
Thì là một việc rất là cần thiết.
Nhắc tới việc quảng bá hình ảnh đất nước thông qua điện ảnh sẽ thật thiếu sót nếu không nhắc đến.
Những dấu ấn Việt Nam trong bộ phim Công Đảo Đầu Lâu, một trong những dự án được mong chờ nhất.
của hollywood trong năm hai nghìn mười bảy
Sau khi công được công chiếu, những bối cảnh như quần thể di sản thế giới Tràng An.
Đầm Vân Long hay những ngôi làng do đoàn làm phim dựng lên đều đã trở thành địa điểm du lịch hấp dẫn.
Bậc nhất tại tỉnh Ninh Bình.
Bằng việc sở hữu thiên nhiên, cảnh sắc sẵn có, ngày càng có nhiều tác phẩm điện ảnh Việt Nam.
Biết phát huy lợi thế ấy, như Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh với những cú flycam đầy cảm xúc.
Giới thiệu cảnh đẹp ở Phú Yên. Hay Người bất tử, kịch tính, đầy bí ẩn tại hang Tú Làn, Quảng Bình. Phải chống chạy đến bao giờ? Ngàn đời.
Tất cả đều là những cú hích chất lượng đưa hình ảnh Việt Nam ra toàn thế giới. Ngàn kiếp sau. Tôi có cảm giác
Hút khách du lịch đến với Việt Nam. Phim này thật ra cũng chưa khoe được hết, chỉ khoe được phong cảnh thôi, nhưng chưa khoe hết được cái nét văn hóa, ví dụ trong phục trang, ví dụ trong kiến trúc nhà cửa. Nhưng rõ ràng rằng là vì khán giả yêu thích cho nên là những cái bối cảnh mà ở Ninh Bình mà khi chúng tôi dựng cái làng đó thì nó trở thành một cái nơi du lịch rất thu hút, đặc biệt là đối với chỉ cần là người Việt chúng ta thôi đã rất đông rồi, rồi những khách du lịch mà đi.
Thì họ cũng rất muốn. Tuy nhiên, điện ảnh hay cụ thể hơn là phim truyện, từ khi ra đời đã mang trong mình sứ mệnh.
Là truyền tải nên những câu chuyện chạm tới cảm xúc khán giả.
Một bộ phim hay lôi cuốn khán giả chắc chắn sẽ làm tăng sức hút, tăng mong muốn khám phá.
Những bối cảnh trên phim, gặp gỡ, chứng kiến cuộc sống của các nhân vật mà bộ phim xây dựng.
Các giá trị quảng bá hình ảnh, thu hút du lịch sẽ chỉ đến khi ngành điện ảnh.
Có thêm nhiều bộ phim chất lượng tốt, lôi cuốn và chạm đến trái tim khán giả quốc tế. Còn thiếu nhiêu á, tối mai đạo diễn xong tôi trả hết.
Đặt một cái công việc, một cái trách nhiệm cho điện ảnh và cho người làm phim.
Theo cái cách đó thì tôi thấy nó không ổn. Nó giống như là một cái việc bạn đặt một cái bài toán ngược ấy.
Hoặc giả nếu bạn là nhà quản lý ở khía cạnh bạn cần làm du lịch, bạn cần quảng bá.
Thì bạn cứ làm việc đó, nhưng bạn phải khéo léo.
Từ những câu chuyện mang đậm tính nhân văn cùng lợi thế về bối cảnh.

Nhiều cơ chế về việc hợp tác phát triển điện ảnh giữa Việt Nam và thế giới cũng đã được cải thiện.
Bằng chứng là nhiều dự án điện ảnh đánh dấu sự hợp tác giữa Việt Nam và ekip nước ngoài đã và đang được triển khai.
Đây sẽ trở thành cơ hội để điện ảnh Việt nâng tầm trong thời gian tới.
Từ đó, việc phát triển và thúc đẩy du lịch cũng sẽ trở nên hiệu quả hơn bao giờ hết.
Thế từ những năm 2017, 2018 vừa qua thì đã xuất hiện một số tác phẩm.
Các cái quốc gia khác người ta tiếp nhận và người ta đón nhận, người ta rất là trân trọng những cái tác phẩm đó.
Bởi vì những cái tác phẩm đó thường là mang đậm các cái bản sắc văn hóa Việt Nam.
Bản sắc văn hóa của mỗi quốc gia được thể hiện qua các tác phẩm văn học nghệ thuật.
Để mà đưa đi giao lưu, chắc chắn là những cái tác phẩm đậm nét bản sắc văn hóa đó sẽ được người ta tiếp nhận và người ta.

Hình ảnh trong phim đến sức hấp dẫn của sản phẩm.
Du lịch trong thực tế là cả một quá trình, đòi hỏi sự kết hợp nhiều yếu tố: cảnh quan, môi trường, tính chuyên nghiệp trong cung cấp dịch vụ.
Nhưng với tâm sức của những người làm phim cùng sự quan tâm nghiêm túc của các ban ngành liên quan.
Công chúng có quyền tin rằng hoàn thiện và phát triển tốt yếu tố nghệ thuật, điện ảnh chắc chắn sẽ trở thành câu nối hiệu quả.
Đưa hình ảnh Việt Nam càng thêm gần gũi, hấp dẫn với thế giới.
Đến đây thì chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình quý vị và các bạn có thể gửi về hầm thư phongvănhoa org vn hoặc con số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Vn hoặc qua số điện thoại 024 32 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào và.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.